Sáng nay tại sân vận động tỉnh Điện Biên, thành phố Điện Biên Phủ, Ban chỉ đạo Trung ương kỷ niệm các ngày lễ lớn và sự kiện lịch sử quan trọng của đất nước đã tổ chức tổng duyệt lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng ban Tuyên giáo Trung ương, Phó trưởng ban thường trực Ban chỉ đạo, chủ trì kiểm tra buổi tổng duyệt. Cùng dự có Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Hồng Hà.
Về phía Bộ Công an, dự lễ tổng duyệt có Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, thành viên Ban Chỉ đạo Trung ương kỷ niệm các ngày lễ lớn và sự kiện lịch sử quan trọng của đất nước, Trung tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an.
Buổi tổng duyệt nhằm chuẩn bị các điều kiện tốt nhất cho buổi lễ kỷ niệm cấp quốc gia tại tỉnh Điện Biên chính thức được diễn ra vào ngày 7 tháng 5 tới đây.
Với sự tham gia của các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, khách mời quốc tế, cựu chiến binh và nhân dân cả nước. Xác định tầm quan trọng của sự kiện đặc biệt này, buổi lễ tổng duyệt được thực hiện nghiêm túc theo đúng kịch bản của chương trình chính thức.
Theo đó, chương trình bắt đầu bằng màn trình diễn nghệ thuật với chủ đề Bản hùng ca Điện Biên và màn biểu diễn chống hội của Bộ Công an đã đem đến phần mở màn với khí thế hào hùng, ấn tượng trên sân vận động tỉnh Điện Biên.
Sau chương trình tổng duyệt, đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa cũng đã chủ trì buổi đánh giá tổng kết và rút kinh nghiệm đối với các cơ quan, đơn vị tham gia trong hoạt động tổ chức lễ kỷ niệm diễu binh diễu hành.
Đây là sự kiện được tổ chức với quy mô cấp quốc gia, vì vậy tất cả các hoạt động phải được rà soát thật kỹ, tổ chức triển khai hiệu quả theo các kế hoạch, phương án đã được các bộ, ngành, đơn vị xây dựng, bảo đảm sự phối hợp hiệu quả, đồng bộ, cũng như công tác đảm bảo tuyệt đối an ninh an toàn chuỗi sự kiện diễn ra trong những ngày tới, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được Đảng, Nhà nước và nhân dân giao để lễ kỷ niệm diễu binh diễu hành tương xứng với quy mô, tầm vóc của chiến thắng vĩ đại Điện Biên Phủ.